Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi những tin.
Tức mới nhất về đời sống xã hội trên kênh YouTube của báo Sức khỏe và Đời sống. Thưa quý vị, những ngày vừa qua, tại các tỉnh miền Trung đã bất ngờ.

mm và đã giảm từ 2 giờ sáng mùng 2 tháng 4. Sau khoảng 3 ngày ảnh hưởng của đợt mưa lũ bất thường, tổng mưa của đợt này ở Quảng Trị, Quảng Ngãi là từ 200 đến 500 mm, Bình Định, Khánh Hòa, Quảng Bình từ 150 đến 300 mm. Một số trạm mưa lớn như Hải Lâm, Quảng Trị 449 mm, Khe Tre, Thừa Thiên Huế 764 mm, A Lưới, Thừa Thiên Huế 545 mm, Hòa Phú Thành, Đà Nẵng 491 mm, Điện Hồng, Quảng Nam 495 mm.
Hà Thanh Quảng Ngãi 478 mm, Trà Phú Quảng Ngãi 381 mm, Mỹ Thọ Bình Định 348 mm, Sơn Nguyên Phú Yên 274 mm, Hoa Sơn Khánh Hòa 275 mm.
Lũ trên các sông Quảng Bình, Thừa Thiên Huế đã đạt đỉnh ở mức trên báo động 1, riêng sông Bồ, Thừa Thiên Huế ở mức báo động 2 và đang xuống, các sông khác dưới báo động 1.
Đáng chú ý, mưa lớn đã gây ngập lụt xảy ra cục bộ ở khu vực ven sông.
Tại 4 xã thuộc huyện Triệu Phong, Quảng Trị, vùng trũng thấp thuộc các huyện Phú Vang, Hương Điền, Quảng Điền, Hương Trà, Thừa Thiên Huế, một số xã thuộc các quận huyện Thanh Khê, Liên Chiểu, Hòa Vang của thành phố Đà Nẵng.
Thiệt hại ban đầu có 2 người thương vong, Phú Yên 1, Quảng Nam 1, một người mất tích do chìm ghe và 4 người bị thương do dòng lốc.
Ngoài ra có 2 nhà sập, 38 nhà tốc mái, 261 ghe thuyền chìm. Các địa phương đang trục vớt khắc phục. 2.400.
Lồng bè tôm hùm thiệt hại ở Phú Yên, 200 hecta bị ảnh hưởng ở Quảng Nam và khoảng 54.430 hecta lúa các tỉnh từ Quảng Bình đến Khánh Hòa bị ngập đổ, 7.114 hecta hoa màu ngập, 6 điểm sạt lở giao thông.
Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia thông tin, dự báo trong 6 ngày tới, các tỉnh từ Quảng Trị đến Quảng Nam tiếp tục có mưa, có nơi mưa vừa đến mưa to, nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất tại các tỉnh từ Quảng Trị đến Quảng Nam.
Theo ông Nguyễn Văn Hưởng, trưởng phòng dự báo khí hậu, Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, nguyên nhân của đợt mưa này là do ảnh hưởng của hoàn lưu vùng áp thấp trên khu vực Biển Đông.
Hình thế gây mưa này ở miền Trung là điển hình, nhưng xảy ra vào tháng 3 là hiếm gặp.
Dự báo đây là đợt mưa lớn nhất của tháng 3 và đầu tháng 4 năm 2022.
Trong tháng 4 là tháng giao mùa, giai đoạn này trên hầu khắp các khu vực cả nước ta thường xuất hiện các đợt mưa rông chuyển.
Mùa. Mưa rông trong giai đoạn này thường kèm theo các hiện tượng thời tiết cực đoan như lốc, sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Ngoài nguy cơ về khả năng xuất hiện lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh trên đất liền.
Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia cũng cảnh báo về tình trạng thời tiết xấu, gió mạnh, sóng cao vẫn còn đang duy trì trên nhiều khu vực Biển Đông.
Tại cuộc họp khẩn vào sáng ngày 1 tháng 4 của Phó Thủ tướng Lê Văn Thành với các bộ ngành địa phương.
Về tình hình thiên tai tại các tỉnh miền Trung, Tổng cục trưởng Tổng cục Khí tượng Thủy văn Bộ Tài nguyên và Môi trường Trần Hồng Thái nhìn nhận.
Đây là đợt mưa dị thường, vượt kỷ lục trong nhiều năm khi so sánh với các đợt mưa trong tháng 3.
Phó Thủ tướng Lê Văn Thành yêu cầu huy động toàn bộ lực lượng hỗ trợ người dân khắc phục, giảm thiểu thiệt hại ở mức thấp nhất.
Thưa quý vị, không ai có thể ngờ đợt mưa lũ trái mùa này lại diễn biến nghiêm trọng đến như vậy với bà con miền Trung.
Không chỉ gây thiệt hại về người, phá hỏng hàng chục nhà dân, hàng ngàn lồng bè mưu sinh, hơn 50.000 hecta lúa và hơn 7.000 hecta hoa màu.
Mưa lũ còn làm đập tạm ngăn mặn trên sông Vĩnh Điện, Quảng Nam bị vỡ ngay trong đêm.
Chiều 2 tháng 4, một lãnh đạo UBND thị xã Điện Bàn, Quảng Nam cho biết.
Do mưa gió bất thường những ngày qua đã khiến cho lượng nước đổ về quá lớn.
Con đập tạm ngăn mặn ở trên sông Vĩnh Điện thuộc phường Điện Ngọc, thị xã Điện Bàn.
Đã bị vỡ ngay trong đêm.
Trước đó vào lúc 21 h 30 phút tối mùng 1 tháng 4, con đập tạm ngăn mặn trên sông Vĩnh Điện đã bị vỡ.
Cuốn trôi phần lớn cát, cọc cừ và bạt của đập, dù trước đó đã được địa phương gia cố nâng thêm cao trình.
Thiết kế để ứng phó với đợt mưa lũ này.
Việc vỡ đập còn khiến cho sạt lở khoảng 50 mét bờ sông khu dân cư nằm liền kề hạ lưu đập ngăn mặn.
Theo vị lãnh đạo thị xã Điện Bàn, khi dòng chảy ổn định trở lại.
Địa phương sẽ khắc phục công trình này để ứng phó với nhiễm mặn.
Hiện địa phương đang lập biên bản hiện trường, lập dự toán, sau đó sẽ theo dõi.
Nếu tình hình mặn lên thì xử lý thi công ngay, đảm bảo cho sản xuất nông nghiệp và sinh hoạt của người dân.
Ước tính thiệt hại vụ vỡ đập tạm ngăn mặn này là khoảng 2 tỷ đồng.
Đập tạm ngăn mặn trên sông Vĩnh Điện phục vụ cho hơn 1.800 ha lúa vụ hè thu của thị xã Điện Bàn.
Đây là lần thứ hai đập bị vỡ.
Sau lần đầu vào tháng 3 năm 2015 cũng do mưa gió bất thường.
Theo báo cáo nhanh của Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Quảng Nam.
Mưa lớn trong những ngày qua đã khiến 12.214 ha lúa bị ngập nước.
mười ha bị thiệt hại hoàn toàn, 1.530 ha bị thiệt hại từ 50 đến 70.
Ngoài ra, 734 hectare hoa màu bị ảnh hưởng.
Trong đó có 410 hectare bị thiệt hại hoàn toàn.
Và 110 hectare nuôi trồng thủy sản bị thiệt hại.
Trước tình trạng mưa lớn sẽ còn kéo dài.
Ubnd tỉnh Quảng Nam đã có văn bản yêu cầu các địa phương trên địa bàn tỉnh.
Khẩn trương khắc phục nhanh hậu quả mưa lũ, khắc phục thiệt hại về sản xuất nông nghiệp.
Kiểm tra, thống kê đánh giá, báo cáo tổng hợp tình hình thiệt hại.
Tiếp tục giả soát, bố trí lực lượng canh gác chốt chặn.
Nghiêm cấm người và phương tiện đi lại trên tuyến đường bị ngập sâu.
Nước chảy xiết, ngầm, tràn trên các sông suối hồ chứa nước.
Kiên quyết không cho người và phương tiện đi qua khu vực ngập sâu.
Nguy hiểm, nơi dễ sạt lở đất.
Chủ động triển khai các biện pháp đảm bảo an toàn cho người và tài sản.
Của nhân dân vùng ven biển, trên đảo, trên lồng bè và khu vực nuôi trồng thủy hải sản.
Hướng dẫn di chuyển, gia cố, đảm bảo an toàn lồng bè nuôi trồng thủy hải sản.
Đáng chú ý, tỉnh Quảng Nam cũng yêu cầu các đơn vị quản lý hồ chứa nước thủy lợi.
Thủy điện thực hiện trực ban 24 trên 24 giờ, kiểm tra quan trắc đập.
Kịp thời phát hiện và xử lý sự cố.
Theo dõi chặt chẽ diễn biến lượng mưa, mực nước các hồ nước chứa.
Thường xuyên báo cáo với cơ quan quản lý cấp trên.
Trước những thiệt hại kinh hoàng do mưa lũ gây ra trong những ngày qua.
Chính quyền các tỉnh miền Trung đang gấp rút tiến hành công tác khắc phục hậu quả.
Và biện pháp an toàn cho người cũng như tài sản của nhân dân.
Mặc dù hàng năm, khu vực này đều đón xấp xỉ 200 ngày mưa.
Với lượng mưa chiếm đến 75% lượng mưa cả năm.
Song mùa mưa lũ ở miền Trung rất hiếm khi xảy ra vào đầu tháng 4 như hiện tại.
Cả người dân lẫn chính quyền đều vô cùng ngỡ ngàng trước sức công phá.
Của đợt mưa trái mùa năm nay.
Từ ngày 31 tháng 3 đến ngày 2 tháng 4, mưa lớn đã xảy ra tại khu vực miền Trung.
Khiến cho hoa màu bị nước lũ nhấn chìm, hư hỏng.
Nhiều tuyến đường ở vùng trũng thấp, gầm tràn đã bị ngập nước làm giao thông gián đoạn.
Đến sáng ngày 2 tháng 4, mưa vẫn tiếp diễn tại nhiều nơi ở miền Trung.
Nhiều nơi vùng thấp trũng như Hải Lăng, Quảng Trị, Quảng Điền, Thừa Thiên Huế.
Nước lũ vẫn làm ngập lụt ở một số tuyến đường, một số nơi người dân di chuyển bằng thuyền.
Bà Đào Thị Gái ở thôn Xuân Tùy, xã Quảng Phú, huyện Quảng Điền, Thừa Thiên Huế nói.
Lúa thời điểm này đang vào thời kỳ lên đồng, trổ.
Nên nếu bị nước lũ nhấn chìm thì nguy cơ hư hỏng hoàn toàn.
Theo bà gái thì nhiều năm qua.
Vụ lúa đông xuân rất hiếm khi bị hư hỏng do mưa lũ.
Người dân miền Trung thường mất mùa vào mùa hè, với những năm mưa lũ đến sớm.
Bà Gai nói, vụ hè thu năm trước, người dân cũng phải gặt lúa chạy lũ bão.
Đến vụ đông xuân này cũng bị hư hại trắng tay.
Làm nông nghiệp trong những năm gần đây rất khó khăn trước sự biến đổi của thời tiết.
Theo tìm hiểu thì tại Thừa Thiên Huế, trận lũ trái mùa xảy ra gần đây nhất là vào năm 2015.
Tuy nhiên, trận lũ này xảy ra sớm hơn, từ ngày 24 đến 28 tháng 3.
Khiến cho hàng nghìn hecta diện tích lúa và hoa màu bị ảnh hưởng.
Ông Phan Thanh Hùng, Chánh Văn phòng Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Thừa Thiên Huế cho biết.
Trận lũ vào cuối tháng 3 năm 2015 đã gây thiệt hại 29,4 tỷ đồng.
Riêng nông nghiệp bị thiệt hại khoảng 24 tỷ đồng.
Cụ thể, từ ngày 25 tháng 3 năm 2015 đến dạng sáng 27 tháng 3 năm hai nghìn.
Thừa Thiên Huế đã có mưa vừa mưa to, lượng mưa tập trung ở vùng núi.
Khu vực Tà Lương, huyện A Lưới, Chuồi, Bạch Mã, huyện Phú Lộc phổ biến từ 380 đến 620 mm.
Tiếp đến ngày 28 tháng 3, lượng mưa khu vực vùng núi giảm, nhưng khu vực đồng bằng có mưa to.
Ông Hùng nói, do mưa to ở vùng núi kết hợp với vùng đồng bằng đã gây ra đợt lũ trên diện rộng.
Các sông Ô Lâu, sông Bồ, sông Nong, sông Chuồi. Đây.
Là đợt mưa lịch sử đặc biệt, mưa lớn vào tháng 3 chưa từng xảy ra từ trước đến nay.
Nên công tác dự báo gặp rất nhiều khó khăn.
Vụ đông xuân năm 2014-2015, toàn tỉnh có 4.686 ha bị ảnh hưởng ngập úng do tràn.
Toàn tỉnh có 236,8 hectare hoa màu bị ảnh hưởng.
Nếu so sánh số lượng lúa bị ảnh hưởng thì trận lũ năm 2022 15.185 ha.
Đã gấp hơn 3 lần so với năm 2015.
Và hoa màu bị ảnh hưởng gấp hơn 4 lần năm 2015.
Sáng 2 tháng 4, ông Nguyễn Hoàng Hiệp, Thứ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Phó trưởng Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai.
Đã cùng đoàn công tác về kiểm tra và chỉ đạo khắc phục những thiệt hại.
Do mưa lớn, gió to bất thường xảy ra tại Phú Yên.
Trong đợt mưa gió bất thường này, Phú Yên có trên 117 tàu thuyền đánh cá công suất nhỏ.
Chiều dài dưới 15 mét của ngư dân bốn địa.
Phương ven biển là Tuy Hòa, Tuy An, Đông Hòa, Sông Cầu bị gió lốc, sóng biển đánh chìm.
450 lồng nuôi tôm hùm bị trôi giạt, 14 nhà ở của người dân bị sập đổ tốc mái.
Hectare lúa đông xuân bị ngập nước, ngã đổ, 508 hectare rau màu bị ảnh hưởng.
Một người thiệt mạng và một người mất tích.
Theo tính toán, tổng giá trị thiệt hại do mưa lũ gây ra ước tính sơ bộ tại Phú Yên.
Là hơn 284 tỷ đồng.
Sau khi kiểm tra thực tế, Thứ trưởng Nguyễn Hoàng Hiệp nhận định.
Đợt mưa lớn kèm theo gió lốc trong những ngày vừa qua là hiện tượng thời tiết bất thường.
Riêng ở Phú Yên có thể gọi là hiện tượng thời tiết dị thường.
Hiện tượng thời tiết này là do ảnh hưởng của biến đổi khí hậu, hiện tượng La Nina.
Trước đó, các cơ quan cảnh báo của Trung ương đã có chỉ đạo cảnh báo cho các địa phương.
Tuy nhiên, đối với ngư dân vẫn có yếu tố bất ngờ.
Bởi đã bước vào mùa khô và đang là đầu vụ đánh bắt.
Nhưng lại nhận một đợt mưa rất lớn, gió lốc khiến cho người dân không kịp trở tay.
Thứ trưởng Nguyễn Hoàng Hiệp cho biết.
Đợt thiên tai vừa qua là bất thường và người dân vẫn chưa nắm rõ được các thông tin cảnh báo.
Do vậy sắp tới, công tác cảnh báo phải làm rõ được gió cấp mấy.
Đường đi của gió như thế nào, có gió xoáy, lốc hay không.
Từ dự báo này, chính quyền địa phương phải chủ động làm tốt hơn nữa công tác thông tin.
Truyền tải sớm cho ngư dân.
Có như vậy mới giảm được thiệt hại do thiên tai.
Việc làm cần nhất hiện nay đó là chính quyền tỉnh Phú Yên.
Cần khẩn trương khắc phục tốt nhất, nhanh nhất những thiệt hại.
Hỗ trợ cho người dân sớm ổn định cuộc sống sản xuất.
Thưa quý vị, có thể nói hiện tượng mưa lũ bất thường đang xảy ra ở miền Trung là do thay đổi khí hậu.
Mặc dù đã có nhiều năm kinh nghiệm chống lũ.
Miền Trung cũng khó có thể đoán trước được những diễn biến nguy hiểm này.
Các thiệt hại nghiêm trọng đã được ghi nhận.
Trong đó có cả những người dân đã thương vong hoặc còn đang mất tích.
Chúng tôi hy vọng những công tác khắc phục thiệt hại và các biện pháp an toàn.
Sẽ giúp chúng ta không phải nhận thêm những tin tức đau buồn khác.
Vâng, và chúng tôi sẽ theo sát diễn biến mưa lũ ở miền Trung.
Và gửi tới quý vị những cập nhật mới nhất trong các video tiếp theo.
Xin cảm ơn quý vị và các bạn đã lựa chọn theo dõi kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.